Nước mà còn hướng đến cái xuất khẩu. Năm 2016, Thủ tướng Chính phủ đã ký ban hành quyết định số 445 phê duyệt đề án thí điểm hoàn thiện nhân rộng mô hình hợp tác xã nông nghiệp kiểu mới tại vùng đồng bằng sông Cửu Long giai đoạn 2016-2020. Đề án tập trung thí điểm hoàn thiện mô hình hợp tác xã, liên hiệp hợp tác xã sản xuất 3 sản phẩm.
hiện các thành viên trong hợp tác xã này đều đã thoát nghèo với mức thu nhập trung bình từ ba mươi ba mươi chín triệu một người một năm
Được lựa chọn tham gia thí điểm đề án 445 từ năm 2000.
Theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, sau 2 năm.
Vùng đồng bằng sông Cửu Long đã có 156 hợp tác xã và 19 tổ hợp tác đăng ký tham gia thí điểm.
Tính đến thời điểm này, đã có 18 tổ hợp tác thành lập hợp tác xã.
Nâng tổng số thành 176 mô hình tham gia.
Các chỉ tiêu hiệu quả của nhiều hợp tác xã không ngừng tăng lên.
Vấn đề xây dựng cái hợp tác xã nông nghiệp là vấn đề then chốt.
Trong cái tổ chức lại sản xuất theo cái hướng là tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Chính vì vậy mà trong cái thời gian tới chúng tôi thấy là tiếp tục phải đẩy mạnh cái việc phát triển hợp tác xã.
Trước hết tiếp tục là củng cố, hoàn thiện các cái hợp tác xã thí điểm.
Tháng 5 năm 2019, diện tích lúa này đã được Hợp tác xã Nông nghiệp Dân Tiến.
Chuyển đổi sang canh tác theo hướng an toàn với sự hướng dẫn.
Chuyển giao công nghệ của hợp tác xã Tiến Đạt.
Tỉnh Vĩnh Long.
Quá trình triển khai khép kín từ khâu canh tác đến đóng gói và cung cấp ra thị trường.
Sản phẩm được nâng cao giá trị, đồng nghĩa với thu nhập của 62 xã viên hợp tác xã tốt hơn.
Đây là vườn cam nhà anh Thuận, cùng góp với hợp tác xã 3T nông sản Cao Phong Hòa Bình để cùng nhau sản xuất.
Từ khi tham gia vào hợp tác xã, anh đã được đi học tập kinh nghiệm ở nhiều nơi.
Để có thể làm chủ được các kỹ thuật sản xuất cam sạch và an toàn.
Trước là theo gọi là làm theo tự phát thôi.
Tức là biết đâu làm đó thôi chứ cũng không có kỹ thuật, không có gì cả.
Nhưng mà từ khi vào hợp tác xã thì là em được các cái cán bộ kỹ thuật vào tư vấn và thường xuyên.
Và thì là em làm nó theo cái quy trình và nó dễ hơn.
Cái cây nó đỡ sâu bệnh hơn và cái chất lượng của cam nó cũng thành phẩm nó tốt hơn.
Hợp tác xã 3T.
Đi vào hoạt động được hơn một năm nay.
Nhiều thành viên còn rất trẻ, hầu hết có trình độ cao đẳng hoặc đại học.
Ngay từ khi thành lập, các thành viên đã họp bàn và cho ra đời mẫu bao bì, nhãn mác.
Để người tiêu dùng và bạn hàng nhận biết thương hiệu.
Mọi người đều có cái kiến thức nền là tầm từ trung cấp trở lên đến đại học.
Mặc dù là không về chuyên ngành nông nghiệp, thế nhưng mà chúng tôi cũng có khả năng để lĩnh hội.
Cái việc mà chúng tôi cần.
Nhất đó là về kỹ thuật cây trồng.
Làm sao để theo kịp với cái sự biến đổi bây giờ của môi trường.
Để tiếp cận với các chuỗi siêu thị.
Thì chúng tôi là thường xuyên tham gia các cái buổi xúc tiến đầu tư.
Xúc tiến đầu tư do tỉnh rồi là do trung ương tổ chức.
Cái đầu ra của chúng tôi năm nay thì chúng tôi ký kết với lại một số siêu thị lớn.
Như Sài Gòn Cốp hay là Vingroup.
Mặc dù mới chỉ ra đời, nhưng vụ cam đầu tiên của hàng chục thành viên hợp tác xã Ba T nông sản Cao Phong.
Hòa Bình đã được các siêu thị thu mua toàn bộ. Còn với anh Thuận, dù năng suất cam của nhà anh năm.
Nay chỉ từ 20 đến 30 kg một cây, nhưng khi được bán tại các siêu thị.
Anh vẫn có lãi khoảng 300 triệu đồng cho gần 1.000 gốc cam như thế này.
Hợp tác xã xây dựng và nông nghiệp Bảo Khánh tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La do anh Bùi Văn Lộc làm giám đốc.
Do trong những năm gần đây, diện tích trồng na dai truyền thống tăng nhanh, sức cạnh tranh lớn.
Hợp tác xã đã tìm hiểu trong và ngoài nước, nhận thấy cây na Đài Loan phù hợp với thổ nhưỡng tại.
Địa phương cho quả to hơn từ 3 đến 5 lần, thời gian thu hoạch muộn hơn nên sẽ giảm cạnh tranh.
So với na truyền thống, là một hướng đi mới đem lại hiệu quả, được địa phương khuyến khích phát triển.
Hợp tác xã đã mạnh dạn chuyển đổi hơn 40 hectare trồng na dai truyền thống sang na Đài Loan từ năm 2000.
Sau 3 năm triển khai.
Cây na Đài Loan đem lại cho các thành viên hợp tác xã khoảng 1 tỷ đồng một hectare.
Hiện tại thì hợp tác xã cũng đã nắm bắt được cái nhu cầu của thị trường cũng như là cũng muốn thay.
Đổi cái thời gian thu hoạch, mẫu mã và cũng về kinh tế của các hộ thành viên cũng như là gia.
Đình, hợp tác xã đã quyết định là chuyển đổi cơ cấu sang cây la thái cũng như là một số loại.
Cây na khác, ví dụ như na Đài Loan. Tiến tới thì hợp tác xã đang ghép thử giống na sầu riêng. Hiện.
Tại thì tất cả những cái giống mà bên hợp tác xã đang đưa về thì nó cho sự phát triển sinh trưởng phát.
Triển và cũng như cho năng suất này, thu nhập cho bà con rất là ổn định. Hợp tác xã đã quyết định là thay.
Đổi toàn bộ những cái tư duy sản xuất cũ, thứ nhất là sản xuất theo hướng nông nghiệp hữu cơ.
Thứ hai là sản xuất theo cái quy mô nó lớn hơn, mang lại cái hiệu quả năng suất cao hơn so với cái cách sản.
Theo thống kê, trung bình có khoảng 1.000 hợp tác xã được thành lập mỗi năm.
Tuy nhiên, việc kết nối thị trường của các hợp tác xã này vẫn còn khá lỏng lẻo, đầu ra hạn chế.
Chưa thu hút được doanh nghiệp. Nguyên nhân của việc này là do nhận thức về vai trò.
Giá trị và bản chất của mô hình hợp tác xã kiểu mới ở một số nơi còn chưa thống nhất.
Đến công tác quản lý, ban hành cơ chế, chính sách, tư vấn, hỗ trợ chưa trọng tâm, chưa đúng, chưa đi vào cuộc sống.
Các hợp tác xã mà có cán bộ trẻ thì thông thường là những hợp tác xã người ta muốn tìm tòi cái dự.
Án khởi nghiệp, người ta muốn nâng cái giá trị của cái sản phẩm trong hợp tác xã và người ta muốn.
Vậy là trở thành cái đơn vị đầu mối thực thụ, một cái mắt xích quan trọng trong cái chuỗi giá trị hàng hóa.
Thời gian tới.
Nếu chính sách cho phép doanh nghiệp được tham gia là thành viên của hợp tác xã được khơi thông.
Thì vấn đề về đầu ra cho các sản phẩm nông nghiệp của hợp tác xã có thể sẽ được giải quyết phần nào.
Bên cạnh đó, các hợp tác xã cũng cần phải đổi mới tư duy sản xuất, tránh đi theo lối mòn cũ để tạo.
Sự đa dạng cũng như có tính cạnh tranh với các sản phẩm nông sản trên thị trường hiện nay.
5 năm qua, đã có 4.000 hợp tác xã hoạt động không hiệu quả phải giải thể.
Nhưng bù lại đã có 6.000 hợp tác xã mới được thành lập.
Cơ chế chia lợi nhuận đã được hầu hết các hợp tác xã chú ý đến để tạo động lực thu hút thêm số thành.
Viên tham gia, thậm chí là thu hút thêm nguồn lực tài chính để phát triển sản xuất quy mô lớn.
Kể từ giữa năm 2018, cơ bản các hợp tác xã kiểu mới đã có mối liên kết tiêu thụ với các doanh.
Nghiệp, từ đó góp phần vào công cuộc tái cơ cấu sản xuất nông nghiệp theo hướng bền vững.
Hiện đại, nâng cao hơn nữa chất lượng hoạt động và sản xuất của các hợp tác xã hiện nay.
Rừng phòng hộ là một loại rừng được sử dụng với mục đích bảo vệ đất, nguồn nước.
Chống xói mòn, thiên tai. Ngoài ra, nó còn có tác dụng bảo vệ môi trường sinh thái và điều hòa khí.
Hậu. Với vai trò to lớn trong phòng chống thiên tai, rừng phòng hộ đang trở thành một yếu tố quan.
Trọng trong xây dựng và phát triển kinh tế của đất nước.
Với điều kiện địa hình và khí hậu Việt Nam, lũ lụt là một trong những hiện tượng thiên tai có tác.
Động rất lớn đến đời sống, sinh mệnh của người dân khắp mọi miền đất nước.
Rừng phòng hộ cũng được chia thành các loại rừng khác nhau, đó là rừng phòng hộ đầu nguồn.
Rừng phòng hộ chắn gió, cát bay, rừng phòng hộ chắn sóng, lấn biển.
Và rừng phòng hộ bảo vệ môi trường sinh thái. Tùy theo từng loại rừng khác nhau mà mục đích và.
Nhu cầu sử dụng cũng sẽ khác nhau. Tác dụng của rừng phòng hộ đầu nguồn đó chính là điều tiết.
Nguồn nước để cung cấp nước cho dòng chảy. Đồng thời, nó còn giúp hạn chế lũ lụt, xói mòn, bảo vệ đất.
Và hạn chế bồi lấp sông ngòi. Loại rừng này thường có ở nơi vùng núi cao và thượng nguồn của các dòng sông.
Tương tự như vậy, rừng ngập mặn cũng đóng vai trò hết sức quan trọng trong việc bảo vệ đê biển và bờ.
Biển. Sự tồn tại của đai rừng phòng hộ ven biển có ý nghĩa không chỉ về vấn đề môi trường mà còn.
Cả về vấn đề kinh tế xã hội và phòng chống thiên tai như hạn chế cát bay, cát chảy, xói lở, tăng bồi.
Dụng đất ven biển, hạn chế xâm nhập mặn, ngăn cản các chất thải rắn trôi ra biển, bảo vệ đê điều.
Đồng ruộng, nơi sống của người dân ven biển trước sự tàn phá của gió bão, sóng thần và nước biển dâng.
Bảo vệ rừng đặc dụng, rừng phòng hộ có ý nghĩa quan trọng trong việc bảo tồn đa dạng sinh học.
Ứng phó với biến đổi khí hậu. Tổ chức quản lý rừng đặc dụng, rừng phòng hộ một cách hiệu quả.
Không chỉ góp phần giữ lá phổi xanh mà còn tạo động lực cho phát triển kinh tế.